Mới đây vào ngày 21 tháng 4, tờ New York Times đăng tải bình luận của Trita Parsi, Phó Chủ tịch điều hành Viện Quincy.
Khả năng quản lý khủng hoảng sau hậu trường của Tổng thống Mỹ Joe Biden dường như đã giúp ngăn chặn một cuộc chiến tranh rộng lớn hơn.
Bùng phát ở Trung Đông cho đến thời điểm hiện tại. Nhưng chiến thắng mang tính chiến thuật đó của chính quyền Mỹ.
Thực sự là một phần của thất bại chiến lược lớn hơn trong khu vực.
Trong 2 tuần qua, Tổng thống Biden đã nỗ lực đảm bảo rằng cuộc đối đầu công khai chưa từng có giữa Israel và Iran.
Không biến thành một cuộc xung đột toàn diện. Sau khi Israel tấn công tòa nhà lãnh sự quán Iran ở Syria vào đầu tháng này.
Ông Biden đã công khai kêu gọi Iran không tấn công đáp trả, đồng thời đàm phán riêng về một thỏa hiệp kết thúc.
Bằng hàng loạt tên lửa và máy bay không người lái, vốn được thông báo trước từ Tehran, bị bắn hạ trước khi chúng có thể gây thiệt hại lớn cho Israel.
Ông Biden sau đó đã tìm cách thuyết phục Israel không trả đũa. Dù phía
Israel có phản ứng, nhưng phản ứng có giới hạn đã giúp tình hình vẫn nằm trong tầm kiểm soát và nhanh chóng lắng dịu.
Chuyên gia Parsi cho rằng Tổng thống Biden xứng đáng được ghi nhận vì đã góp phần vào quá trình giảm leo thang quan trọng này.
Iran đã phát động một cuộc tấn công nhưng thất bại như dự kiến. Phản ứng của Israel là hạn chế để Iran có thể coi như không hề bị tấn công.
Nhưng trong khi hành động của Tổng thống Mỹ giúp tránh được một thảm họa ngay lập tức.
Thì chính những chính sách của Washington đã đẩy Trung Đông vào quỹ đạo nguy hiểm hiện nay.
Kể từ cuộc tấn công của Hamas vào Israel ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Ông Biden đã từ chối tận dụng ảnh hưởng đáng kể của Mỹ đối với Israel để kiềm chế Tel Aviv.
Nhằm đảm bảo một lệnh ngừng bắn hoặc ngăn cản Israel thực hiện những gì có thể dẫn đến hành động đi ngược lại lợi ích của Mỹ.
Ông Biden đã ủng hộ viện trợ vũ khí cho Israel giữa lúc thương vong dân sự ở Gaza tăng cao.
Quan trọng hơn, Mỹ đã 3 lần phủ quyết các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu ngừng bắn.
Dù Washington đã đồng ý một nghị quyết như vậy được thông qua vào tháng trước.
Nhưng ngay lập tức, Nhà Trắng làm suy yếu nghị quyết bằng cách tuyên bố rằng tài liệu này không có tính ràng buộc.
Những chính sách này không chỉ kéo dài cuộc chiến ở Gaza, làm gia tăng thương vong dân sự và cô lập Mỹ trên trường quốc tế.
Chúng cũng làm tăng thêm nguy cơ xảy ra một cuộc chiến tranh khu vực mà Mỹ có thể dễ dàng bị lôi kéo vào.
Cuộc chiến ở Gaza đã dẫn đến việc phá vỡ lệnh ngừng bắn không chính thức giữa quân đội Mỹ ở Trung Đông.
Và lực lượng dân quân Iraq và Syria thân Iran.
Từ đó dẫn đến sự gia tăng đáng kể các cuộc tấn công vào lực lượng Mỹ, khiến ba binh sĩ nước này thiệt mạng vào tháng 1 vừa qua.
Ông Biden đáp trả bằng cách sử dụng vũ lực chống lại các lực lượng dân quân này và lực lượng Houthi ở Yemen.
Đưa Mỹ đến gần hơn bao giờ hết với một cuộc xung đột lớn.
Tổng thống Biden trong khi thường nói rằng ủng hộ giải pháp hai nhà nước.
Cũng đã thúc đẩy các chính sách phớt lờ quyền trở thành một nhà nước của người Palestine và thậm chí là trực tiếp ngăn chặn điều này.
Trước xung đột Israel-Hamas, chính quyền Tổng thống Biden ít chú ý đến xung đột Israel-Palestine.
Và không thể đảo ngược một số quyết định của chính quyền Mỹ dưới thời Donald Trump.
Như đóng cửa văn phòng Tổ chức Giải phóng Palestine ở Mỹ và lãnh sự quán Mỹ ở Jerusalem.
Vốn là cơ quan ngoại giao chính thức để liên lạc giữa người Mỹ và người Palestine.
Công thức của Tổng thống Donald Trump cho Trung Đông khi đó khẳng định giải pháp hai nhà nước.
Không còn là chìa khóa cho hòa bình ở khu vực.
Đúng hơn, hội nhập kinh tế giữa các quốc gia Ả Rập và Israel sẽ mang lại hòa bình.
Và người Palestine trên thực tế sẽ phải chấp nhận số phận của mình như một dân tộc chịu sự chiếm đóng vô thời hạn.
Tổng thống Biden đã tiếp tục nỗ lực ngoại giao nhằm xây dựng hiệp định Abraham của ông Trump.
Hiệp định này đưa ra nhượng bộ của Mỹ đối với các quốc gia Ả Rập để đổi lấy việc họ từ bỏ yêu cầu thành lập.
Một nhà nước Palestine như một điều kiện để bình thường hóa quan hệ với Israel.
Ông Biden đã áp dụng cách tiếp cận này ngay từ đầu trong nhiệm kỳ tổng thống của mình.
Và đã tìm cách vượt qua ông Trump bằng nỗ lực lôi kéo quốc gia Ả Rập quan trọng nhất là Saudi Arabia.
Thay vì đánh giá lại cách tiếp cận này sau ngày 7 tháng 10 năm ngoái, ông Biden vẫn giữ nguyên công thức đó.
Nhưng việc theo đuổi thỏa thuận bình thường hóa giữa Tel Aviv và Riyadh của ông Biden đã bị đình trệ khi xung đột nổ ra.
Gần đây, thế giới một lần nữa lại xôn xao với những tin đồn về việc ông Biden sắp môi giới thành công.
Thỏa thuận giữa Saudi Arabia và Israel là một phần của bất kỳ thỏa thuận nào như vậy.
Các quan chức Saudi Arabia.
Được cho là hiện đang xem xét chấp nhận sự đảm bảo bằng lời nói từ Israel.
Rằng họ sẽ tham gia các cuộc đàm phán về tư cách nhà nước của Palestine.
Tóm lại, dù không đánh giá thấp những thành công về mặt chiến thuật của Tổng thống Biden.
Trong việc tránh được những kịch bản tồi tệ nhất.
Nhưng chúng không bao giờ có thể bù đắp cho sự thất bại rộng lớn hơn của Washington.
Trong việc theo đuổi một chiến lược mang lại an ninh thực sự cho nước Mỹ và hòa bình thực sự cho Trung Đông.
Trong khi đó, liên quan đến cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 2 tháng 4 tiếp tục nhấn mạnh.
Cam kết lâu dài với Ukraine khi nước này đối đầu Nga trong cuộc xung đột đã bước sang năm thứ ba.
Ông Biden cho biết Mỹ sẽ nhanh chóng cung cấp các gói hỗ trợ an ninh mới quan trọng.
Để đáp ứng nhu cầu phòng không và chiến trường cấp bách của Ukraine.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng ngày đăng trên mạng xã hội cảm ơn người đồng cấp Mỹ.
Vì sự ủng hộ không ngừng nghỉ dành cho Ukraine.
Theo lãnh đạo Ukraine, Tổng thống Biden đã nói với ông rằng.
Vũ khí và khí tài bổ sung sẽ mạnh mẽ, giúp tăng cường sức mạnh phòng không.
Cũng như khả năng pháo binh.
Và tấn công tầm xa của Kiev. Ông cũng thông báo Kiev và Washington đã bắt đầu các cuộc đàm phán.
Về một thỏa thuận an ninh thực sự mẫu mực sau một số thỏa thuận an ninh 10 năm.
Được ký kết giữa Ukraine và các thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO khác.
Tổng thống Zelensky đồng thời cho biết cả hai bên đã hoàn tất kế hoạch.
Để Mỹ cung cấp cho Ukraine tên lửa tầm xa ATACMS mà họ đã mong muốn từ lâu.
Sau nhiều tháng bế tắc, Hạ viện Mỹ ngày 20 tháng 4 đã thông qua gói viện trợ nước ngoài.
Trị giá 95 tỷ USD, trong đó có gần 61 tỷ USD dành cho Ukraine.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Stoltenberg gọi đây là một thông tin tốt lành.
Song, sự chậm trễ đã dẫn đến những hậu quả thực tế trên chiến trường, khiến Ukraine chịu nhiều tổn thất.
Tổng thống Mỹ Joe Biden từng khẳng định Avdiivka, thành trì bị Nga giành quyền kiểm soát hồi tháng 2.
Thất thủ vì bị Quốc hội Mỹ không hành động.
Nga nhiều lần cảnh báo viện trợ quân sự phương Tây dành cho Ukraine không thể ngăn Moscow đạt.
Tiêu đề ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt, bao gồm dập tắt hy vọng gia nhập NATO của Kiev.
Điện Kremlin khẳng định khí tài bổ sung từ phương Tây chỉ khiến Ukraine hứng chịu thương vong gia tăng.
Vì chính quyền Kiev và có thể đẩy các nước phương Tây vào xung đột Nga-Ukraine.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày 21 tháng 4 nhấn mạnh.
Quốc gia của ông có thể giành chiến thắng.
Ông Zelensky tuyên bố, gói viện trợ của Mỹ sẽ tăng cường sức mạnh cho các lực lượng vũ trang Ukraine.
Ukraine có cơ hội chiến thắng nếu được viện trợ khí tài cần thiết.
Nếu được Thượng viện Mỹ thông qua trong phiên bỏ phiếu dự kiến diễn ra vào ngày 23 tháng 4.
Dự luật viện trợ nêu trên sẽ được trình lên Tổng thống Biden, người khẳng định sẽ ký ban hành luật.
Ngoài ra, khoảng 23 tỷ USD trong gói viện trợ được dùng để bổ sung vũ khí, cơ sở vật chất và trang thiết bị cho chính Mỹ.
Các quan chức Nga đã lập tức lên tiếng phản hồi về gói viện trợ khủng này.
Đài Reuters dẫn lời cựu Tổng thống, cựu Thủ tướng, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev nhận xét rằng.
Dự luật viện trợ quân sự vừa được Hạ viện Mỹ thông qua hôm 20 tháng 4 sẽ không thể cản bước quân đội Nga ở Ukraine.
Ông Medvedev nhận định, đợt viện trợ quân sự này của Mỹ không thể cứu nổi Ukraine.
Hơn nữa, quyết định này của Washington sẽ chỉ kéo dài chiến sự và làm tăng thêm số nạn nhân của cuộc chiến.
Tương tự, Phó đại diện thường trực của Nga tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Dmitry Polansky.
Viết trên mạng xã hội rằng đợt hỗ trợ quân sự mới của Mỹ dành cho Ukraine cũng không thể cứu được Kiev.
Bình luận trên Telegram ngày 21 tháng 4, Chủ tịch Duma Quốc gia Nga, Hạ viện Nga, Volodin nhận định.
Gói hỗ trợ quân sự mới của Washington dành cho Kiev sẽ chỉ chôn vùi người Ukraine.
Đẩy nền kinh tế Ukraine vào đường cùng và tước đi tương lai của nước này.
Ông Vladimir Rogov, quan chức cấp cao của chính quyền khu vực Zaporizhia do Nga bổ nhiệm.
Nói rằng động thái Washington phân bổ gói.
Viện trợ mới cho Ukraine cũng chính là hành động khiêu khích quy mô lớn chống lại Moscow.
Ngay trong nội bộ Hạ viện Mỹ, một loạt thành viên Đảng Cộng hòa đã bày tỏ sự phản đối mạnh mẽ.
Việc Washington viện trợ thêm cho Ukraine và lập luận rằng Mỹ không thể chi trả trong bối cảnh nợ công lên tới 34.000 tỷ USD.
Trong tuần qua, quân đội Nga đã thực hiện 34 cuộc tấn công tổng hợp nhằm vào cơ sở hạ tầng quân sự và năng lượng của Ukraine.
Cũng như các địa điểm triển khai lính đánh thuê, kho vũ khí, hệ thống phòng không.
Là thông tin được Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố trong cuộc họp ngắn ngày 19 tháng 4.
Các cuộc tấn công nhằm vào cơ sở năng lượng, doanh nghiệp công nghiệp quân sự, cơ sở hạ tầng đường sắt.
Hệ thống phòng không, kho vũ khí và cơ sở lưu trữ nhiên liệu cho khí tải quân sự của Ukraine.
Đây là hành động đáp trả những nỗ lực của chính quyền Kiev nhằm gây thiệt hại cho các cơ sở công nghiệp và năng lượng của Nga.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết, nhóm lực lượng Zapad Nga đã cải thiện tình hình dọc mặt trận theo hướng Kupiansk.
Và gây tổn thất cho nhiều lữ đoàn của lực lượng Kiev ở gần Kupiansk.
Ngoài ra, nhóm lực lượng Zapad còn đẩy lùi 11 cuộc phản công của lực lượng tấn công thứ ba.
Lực lượng cơ giới thứ 21, 63, lực lượng đặc nhiệm vệ binh quốc gia thứ 12.
Và Lữ đoàn bảo vệ lãnh thổ thứ 125 của Ukraine ở gần Chervonaya Dibrova, Torskoye và Terny.
Bộ Quốc phòng Nga cũng thông báo lực lượng tên lửa, pháo binh và máy bay không người lái của các nhóm lực lượng Nga.
Đã tiêu diệt 3 máy bay chiến đấu MiG-29 và 4 máy bay vận tải quân sự An-26 của không quân Ukraine tại một sân bay.
Hai máy bay dẫn đường mục tiêu, 4 bệ phóng tên lửa phòng không S-300 và một bệ phóng tên lửa phòng không Iris-T do Đức sản xuất.
Ngoài ra, lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 10 tên lửa chiến thuật tác chiến ATACMS do Mỹ sản xuất.
Tên lửa hành trình Storm Shadow do Anh sản xuất, hai tên lửa chống bức xạ HARM do Mỹ sản xuất.
Bốn máy bay mồi nhử.
MALD do Mỹ sản xuất, hai tên lửa chiến thuật Tochka-U và 1.278 máy bay không người lái.